Dự án GameFi lập ra để lừa đảo. Hân hạnh chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình An ninh mạng phát sóng vào thứ năm hàng tuần trên INTV.
Trước khi đến với nội dung chính, như thường lệ, chương trình An ninh mạng xin được bắt đầu với phần tin tức.
Công ty an ninh mạng toàn cầu Kaspersky đã phát hiện và ngăn chặn tổng cộng 66.586 cuộc tấn công trên thiết bị di động.
Nhắm vào người dùng tại Việt Nam trong năm 2021, cao hơn 46,9% so với năm 2020.
Trong đó, Trojan là mối đe dọa phổ biến nhất tại Việt Nam.
Trong khi Việt Nam và Thái Lan chứng kiến sự gia tăng về số lượng các cuộc tấn công bằng phần mềm độc hại.
Các quốc gia Đông Nam Á khác lại nhận thấy xu hướng giảm.
Về mã độc tấn công ứng dụng ngân hàng trên di động, Việt Nam đứng đầu với 697 cuộc tấn công được phát hiện.
Đã tăng 131 vụ so với năm 2020.
Tuy nhiên, không chỉ Việt Nam đối diện với sự gia tăng này.
Indonesia và Philippines cũng đã chứng kiến sự gia tăng của mã độc tấn công ứng dụng ngân hàng trên di động.
Kaspersky cho biết, các thiết bị của chúng ta thường dễ bị tấn công từ các phần mềm độc hại đơn giản.
Ở Đông Nam Á, có khoảng cách giữa nhận thức và hành động.
Nên tôi kêu gọi các nhà cung cấp dịch vụ thanh toán kỹ thuật số và các cơ quan quản lý.
Hãy giúp chúng tôi trong việc khuyến khích người dùng bảo vệ thiết bị di động của họ.
Để tránh bị tấn công bởi các mã độc di động, Kaspersky khuyến nghị người dùng.
Chỉ tải xuống ứng dụng từ các nguồn chính thức.
Hãy sử dụng các ứng dụng từ các nhà phát triển uy tín có danh tiếng tốt.
Để giảm thiểu khả năng gặp phải phần mềm độc hại.
Không cấp các quyền truy cập cho ứng dụng mà chúng không thật sự cần để hoạt động.
Vì hầu hết phần mềm độc hại sẽ không thể triển khai đầy đủ nếu không có các quyền truy cập.
Theo một báo cáo mới đây của công ty dịch vụ phân phối Akamai và thủ đô Multimedia.
Thị trường nội dung số sẽ tăng trưởng gấp 3 lần vào năm 2028.
Việt Nam sẽ có 36 triệu người dùng, tương ứng với khoảng 20% người dùng toàn Đông Nam Á.
Đây là một dự báo cho thấy tiềm năng và cơ hội lớn của thị trường nội dung số Việt Nam.
Tuy nhiên, hãng này cũng cảnh báo.
Lo ngại khi cho biết có tới 60% người dùng Việt truy cập vào các website có luồng nội dung lậu, vi phạm bản quyền.
Theo Hội Truyền thông số Việt Nam, báo cáo đã nêu ra thực trạng ở nước ta nhiều năm qua với con số thực sự đáng lo ngại.
Độ tuổi vi phạm nhiều nhất là 18 đến 24, khi tỷ lệ sử dụng nội dung lậu lên tới 65%.
Lý do cơ bản là các website lậu sẵn sàng cung cấp nội dung với giá rất rẻ hoặc thậm chí miễn phí chỉ để lấy người dùng.
Theo các chuyên gia, vi phạm bản quyền là một bài toán mà chưa có một giải pháp triệt để nào.
Ngay cả những đơn vị có đầy đủ công cụ công nghệ cũng đang gặp khó khăn.
Hacker Ngô Minh Hiếu thường hay được gọi là Hiếu PC.
vừa được apple công bố danh sách các chuyên gia bảo mật đã có đóng góp cho hãng này trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Năm 2022. Đây là danh sách được thiết lập nhằm ghi nhận và cảm ơn đóng góp của các chuyên gia bảo mật.
Những người đã tìm ra và báo cáo lại về những lỗi tiềm ẩn trong máy chủ web của Apple.
Ngô Minh Hiếu thường xuyên tham gia vào các dự án cộng đồng.
Nhằm cảnh báo và giúp mọi người nâng cao ý thức về vấn đề an ninh mạng.
Dưới vai trò một hacker mũ trắng.
Danh sách được Apple vinh danh lần này có 43 cái tên và chỉ có Hiếu PC là người Việt Nam.
Trước đó, Phạm Tiến Mạnh, nickname Bé Mây, cũng được Apple vinh danh vào tháng 3 năm 2021.
Thưa quý vị và các bạn, GameFi được kết hợp lại từ hai từ game và finance.
Là thuật ngữ chỉ các trò chơi được xây dựng trên nền tảng blockchain.
Kết hợp yếu tố tài chính phi tập trung.
Gamefi được phát triển theo hình thức gọi vốn từ nhà đầu tư để làm game.
Sau đó phát hành ra thị trường.
Các nhà đầu tư hay người chơi sẽ được trả token theo từng giai đoạn của dự án.
Sau đó được quy đổi ra giá trị tiền thật và do thị trường định giá.
Khoảng một năm trở lại đây, không ít vụ lừa đảo xuất phát từ việc lợi dụng mô hình này.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến lĩnh vực đầy hứa hẹn với doanh thu hàng tỷ đô la mỗi năm.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình. Đầu năm 2022, cộng đồng game blockchain Việt xôn xao về vụ việc liên quan đến một dự án có tên CryptoByte. Đây là một tựa game blockchain có mô hình GameFi. Khác với các trò chơi Play to Earn, vốn cần nhiều.
Cụ thể, đội ngũ phát triển game không lộ mặt, game không được chăm chút về đồ họa, cách thức chơi đơn giản, tốn ít thời gian nhưng được quảng bá là có thể kiếm tiền nhanh, lợi nhuận rất cao.
Nên đã thu hút được không ít người đầu tư.
Khối lượng giao dịch trong ngày của token CB có lúc đạt hơn 46 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, chỉ ít ngày sau khi ra mắt, token của CryptoByte đã giảm tới 42 lần chỉ trong vài phút.
Nguyên nhân được cho là do một lệnh bán 6 triệu token CB ra thị trường, tương đương 60% tổng khối lượng. Đáng nói, khi lần tìm theo địa chỉ ví bán số token nói trên, cộng đồng mạng phát hiện ra rằng chủ sở hữu ví này có liên hệ với đội ngũ phát triển của dự án. Đấy thực sự là một mảng tối và đó là một cái điều đã khá là đáng buồn ở thị trường mà khi mà chúng ta có được những lợi thế rất lớn ở những cái dự án tiên phong, để khi mà chúng ta có những sự quan tâm lớn từ cộng đồng quốc tế, từ các cái quỹ đầu tư nước ngoài họ đến Việt Nam, nhưng mà sẽ có những

Những nhà đầu tư không may bỏ tiền vào các dự án có tính chất lừa đảo gần như chắc chắn là mất.
Điều này gây ảnh hưởng rất lớn đến niềm tin của nhà đầu tư cả trong và ngoài nước.
Không chỉ đối với các dự án trong lĩnh vực game blockchain mà còn đến cả các start up trong lĩnh vực công nghệ của nước ta.
Thông tin mới đây được Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam cho biết.
Khoảng một năm trở lại đây, sau sự thành công của Axie Infinity.
Số dự án blockchain mới được thành lập lên tới khoảng 600.
Trong đó chủ yếu là các dự án về GameFi.
Việt Nam trở thành một công xưởng để ra các dự án GameFi.
Tuy nhiên, một số chuyên gia lĩnh vực blockchain nhận định.
Bên cạnh các đơn vị có tiếng, thì nhiều thành phần dù chưa từng viết về game bao giờ.
Nhưng thấy có tiềm năng thì cũng tham gia kêu gọi đầu tư.
Thậm chí áp dụng mô hình đa cấp để gọi vốn vào các dự án GameFi.
Với cái hình thức gọi vốn theo kiểu đa cấp thì thực ra nó không chỉ riêng cho dự án GameFi này.
Mà có thể có rất nhiều cái dự án mà lấy blockchain làm vỏ bọc để gọi vốn.
Theo cái hình thức đa cấp này rất là nhiều.
Tôi nghĩ là cái này thì người đầu tư hay là các người bỏ tiền vào các dự án này.
Tôi nghĩ là phải hết sức cẩn thận.
Vì đa số những cái dấu hiệu chung của những xe này là người ta hứa hẹn.
Cái mức lãi suất rất là cao và có thể coi là hơi vô lý.
Tuy nhiên nó cũng là một cái cám dỗ mà người ta khó mà cưỡng lại được.
Nên là tôi nghĩ là cái này thì các nhà đầu tư cũng như là cộng đồng.
Phải hết sức là cẩn thận trong những cái hứa hẹn dạng như thế này.
Còn cái hình thức này thì thực ra nó áp dụng ở nhiều cái lĩnh vực.
Chứ không phải chỉ trong các dự án game.
Mà rất nhiều dự án vỏ bọc dùng blockchain để làm vỏ bọc thôi.
Người ta lợi dụng cái công nghệ blockchain để người ta làm một số dự án đấy.
Từ bất động sản, nói dùng blockchain trong bất động sản hay blockchain trong du lịch.
Thứ nhất là chúng ta phải nhìn vào con người.
Trên cái trang web, trên những kênh thông tin của dự án ấy.
Là phải công bố đủ những cái bạn đã tham gia vào dự án.
Và chúng ta phải tìm hiểu rõ xem là để mà.
Xây dựng được một cái dự án như vậy mà nó có đạt được cái mục đích của dự án.
Thì những cái nhân sự đấy họ có đủ năng lực hay không?
Họ có toàn thời gian để họ tập trung vào phát triển cho dự án hay không?
Hay là họ có thể tham gia một lúc nhiều dự án.
Nếu mà họ tham gia một lúc nhiều dự án như thế.
Thì cái việc mà họ tập trung cho dự án rất là khó.
Thì đấy là cái yếu tố đầu tiên, là cái yếu tố quan trọng nhất.
Ngoài ra thì chúng ta phải đánh giá cái sự khả thi của dự án.
Có những dự án thì các bạn ấy vẽ ra một cái viễn cảnh quá là tốt.
Làm cho nó hấp dẫn nhà đầu tư.
Nhưng mà thực tế để làm được cái kết quả đấy.
Thì nó lại cần một cái quá trình rất là dài.
Và có khi là kể cả ngay cái phần vốn mà huy động đấy nó cũng không đủ.
Để cho cái việc phát triển vậy.
Chính vì thế là cái thứ hai là cái tầm nhìn của dự án.
Là cái việc mà chúng ta cần phải soi xét rất là kỹ.
Và trong đó ngoài ra thì còn có những cái việc khác.
Giống như là việc quản trị tài chính.
Rồi năng lực về.
Phát triển về marketing, tìm kiếm người dùng.
Rõ ràng, đối với bất kỳ lĩnh vực nào.
Nhà đầu tư cũng nên đều trang bị cho mình những kiến thức.
Trước khi quyết định tham gia và bỏ tiền vào.
Tuy nhiên thực tế, nếu chúng ta có được các quy định, chính sách.
Đặt dưới sự giám sát của nhà nước.
Thì tiềm năng của GameFi nói riêng.
Và các nền tảng công nghệ ứng dụng nói chung.
Có thể nói là vô cùng lớn.
Về lĩnh vực pháp luật hiện nay ở Việt Nam thì trong thời gian vừa rồi.
Tôi nghĩ là cũng có tương đối nhiều cái.
Dấu hiệu khả quan.
Thứ nhất là hiệp hội blockchain thì được thành lập.
Là một cơ quan được nhà nước đứng ra cho phép thành lập và hoạt động.
Thì đấy là một trong những cái bước đi đầu tiên.
Để có thể là từng bước tư vấn cho chính phủ.
Cũng như là cho Quốc hội để có thể là ban hành ra các cái luật.
Để quản lý cái tài sản số này tốt hơn.
Thì đấy là một trong những cái mà tôi hy vọng.
Trong thời gian tới, các cái hành lang pháp lý nó sẽ rõ ràng hơn.
Để có thể là công nhận các cái tài sản số này.
Và trong cái việc là ứng dụng của nó.
Thì nó sẽ là một cái chúng ta sẽ cần phải đáp ứng một số cái điều kiện.
Để đảm bảo cái quyền lợi cho nhà đầu tư.
Còn hy vọng trong thời gian tới thì các cái đồng tiền số.
Hay là các cái tài sản số này sẽ được có.
Những quy định rõ ràng để chúng ta có thể là dùng nó trong đời.
Chương trình An ninh mạng tuần này đến đây cũng xin được kết thúc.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
hẹn gặp lại